Để phục vụ nhu cầu đi lại giao thương của người dân huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Trong những năm qua, nhà nước đã đầu tư xây dựng hàng chục cây cầu treo vừa và nhỏ.
Tuy nhiên, theo thời gian, các cây cầu treo này đã và đang xuống cấp.
Gây nguy hiểm tới tính mạng của bà con nơi đây khi lưu thông qua cầu, nhất là trong mùa mưa lũ.
Trên địa bàn xã Xuân Thượng, huyện Bảo Yên hiện có hai cây cầu treo phục vụ người dân đi lại.
Qua hàng chục năm đưa vào sử dụng, các cây cầu treo này đã dần hư hỏng, xuống cấp.
Riêng cây cầu treo ở thôn 4 hiện đã xuống cấp rất nghiêm trọng.
Đe dọa trực tiếp tới sự an toàn của người và phương tiện khi lưu thông. Cầu này đầu tư cũng tương đối lâu.
Và duy tu bảo dưỡng hiện nay là công trình này đã xây dựng từ lâu và hiện nay là đã có mối hàn nó bị bong lột, và xã đề nghị là các lãnh đạo các cấp là cũng đề nghị là tu sửa hoặc là nâng cấp để cho cái tuyến cái cầu này là cầu huyết mạch của đường xá thượng. Mưa gió hoặc thời tiết nó cũng hơi xấu một tí thì là nhưng do cái dây cáp mà kéo thế đầu cột ấy.
Nó cũng rỉ, nó cái chỗ điểm mà tiếp giáp với đất, gần đất ấy là nó rất hay rỉ, nó rỉ thì là rồi nó đứt.
Chúng tôi thấy là nó cũng rất là nguy hiểm cho người dân đi lại lưu thông trên cầu.
Rồi là bây giờ thì đã được nhà nước rất là quan tâm về đầu tư sửa chữa.
Chúng tôi cũng mong muốn sao là cái việc sửa chữa nó sớm hoàn thành để tạo điều kiện.
Cho dân chúng tôi.
Theo thống kê hiện nay trên địa bàn huyện Bảo Yên có 85 cầu ngầm các loại.
Trong đó có 11 cầu treo bắc qua các sông suối.
Trong số 11 cầu treo thì hiện có 6 cầu hư hỏng cần được sửa chữa.
Với tổng kinh phí khoảng 5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo huyện Bảo Yên.
Việc sửa chữa rất khó khăn bởi kinh phí của huyện cũng như hỗ trợ của tỉnh rất hạn hẹp.
Các cái công trình cầu này chủ yếu là giao cho các xã quản lý duy tu.
Với nguồn kinh phí tuy nhiên thì nó cũng còn.
Cái khó khăn chung những cái gì mà nó vượt cái ngân sách của tỉnh cấp.
Thì chúng tôi cũng bố trí cái ngân sách của huyện một phần.
Để chúng tôi triển khai làm sao mà đáp ứng.
Tất nhiên là không kỳ vọng là nó đảm bảo tuyệt đối.
Nhưng mà cũng đáp ứng được cái phần nào nhân dân đi lại yên tâm.
Trước việc xuống cấp của nhiều cầu treo trên địa bàn.
Để bảo đảm an toàn cho người và tài sản khi lưu thông qua cầu.
Huyện Bảo Yên đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Thống kê mức độ hư hỏng của từng cây cầu.
Trên cơ sở đó, tiến hành cắm các biển báo.
Đối với những cầu xuống cấp để người dân được biết.
Cùng với đó, chỉ đạo các xã bố trí trực 24 trên 24 giờ.
Trong những ngày mưa lũ tại các cầu xuống cấp.
Để ứng phó kịp thời khi có bất trắc xảy ra.